hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Omicron tăng gấp đôi sau 3 ngày. WHO, Omicron đã xuất hiện ở 110 quốc gia và vùng lãnh thổ. Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi bản tin trên kênh YouTube Sức khỏe Đời Sống.
Huyền Trang rất vui khi được đồng hành cùng quý vị trong bản tin Covid tối ngày 25 tháng 12.
Ngay sau đây là cập nhật tình hình ca mắc COVID-19 mới nhất tối ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Tính từ 16 h ngày 24 tháng 12 đến 16 h ngày 25 tháng 12 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 15.586 ca nhiễm mới.
Trong đó có 27 ca nhập cảnh và 15 559 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 583 ca so với ngày trước đó, tại 57 tỉnh, thành phố, có 8.077 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 1 879, Tây Ninh 946, tp hcm 885, Vĩnh Long 875, Cà Mau 835, Khánh Hòa 793, Đồng Tháp bảy trăm linh.
Cần Thơ 702, Bạc Liêu 612, Trà Vinh 564, Hải Phòng 425 và ba tỉnh có số ca mắc thấp nhất là Yên Bái 14, Lai Châu 7 và Điện Biên 2.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó, gồm có Cà Mau giảm 499, Phú Yên giảm 161 và Bình Định giảm 150.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó, gồm có Hải Phòng tăng.
hồ chí minh tăng bốn trăm linh sáu hồ chí minh tăng bốn trăm linh sáu
206 và Tiền Giang tăng 180.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.995 ca một ngày.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.636.455 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 16.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.630.851 ca.
Trong đó có 1 226 867 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này gồm có thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương 289 933, Đồng Nai 96 621, Tây Ninh 69 666, Long An 40.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 14.423 ca.
tổng số ca được điều trị khỏi là một hai trăm hai mươi chín sáu trăm tám mươi bốn ca
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 24 tháng 12 đến 17 h 30 ngày 25 tháng 12 ghi nhận 241 ca tử vong.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 237 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 31.007 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 27 trên 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ.
131 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 7 trên 49, xếp thứ tư ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Những ngày gần đây, tình hình dịch trên địa bàn thành phố Hà Nội nóng trở lại.
Sau khi 6 ngày liên tiếp, Hà Nội dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới.
Đỉnh điểm vào ngày 24 tháng 12 vừa qua, thành phố ghi nhận hơn

Phố đã có 8 quận huyện vùng cam ở cấp độ 3.
Đặc biệt, Hà Nội chỉ còn duy nhất một địa phương có dịch ở cấp độ 1 vùng xanh.
Cùng với đó, quận Tây Hồ là quận mới nhất dừng bán đồ ăn tại chỗ từ ngày mai, ngày 26 tháng 12.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành thông báo đánh giá cấp độ dịch.
Trong phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố dựa trên số liệu được cập nhật đến ngày 24 tháng 12.
Nội dung thông báo thể hiện, trong thời gian 2 tuần trở lại đây.
Hà Nội đã ghi nhận 17.832 f tại.
Hiện tại dịch bệnh của thành phố Hà Nội đang ở cấp độ 2.
Tính theo quy mô cấp quận, huyện, thị xã thì Hà Nội đã ghi nhận 8 địa phương ở cấp độ ba.
Tức vùng cam, gồm có các quận Tây Hồ, Nam Từ Liêm, Long Biên, Hoàng Mai, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa và Ba Đình.
Địa phương ở cấp độ 2 tức vùng vàng và hiện chỉ có huyện Phúc Thọ có dịch ở cấp độ 1 vùng xanh.
Như vậy, so với tuần trước đó, ba huyện Mỹ Đức, Ứng Hòa, Ba Vì đã tăng cấp độ dịch.
Chuyển từ vùng xanh thành vùng vàng, chỉ còn huyện Phúc Thọ là vùng xanh duy nhất của thành phố.
Tính theo quy mô cấp xã, phường, thị trấn, Hà Nội ghi nhận 67 địa phương có dịch ở cấp độ 3.
Địa phương ở cấp độ 2 và 396 địa phương ở cấp độ 1, chưa ghi nhận địa phương nào có dịch cấp độ 4.
Trong đó 67 địa phương vùng cam nằm rải rác các quận như Ba Đình, Đống Đa, Hà Đông, Hai Bà Trưng.
Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ và hai huyện Gia Lâm.
Thanh Trì. Thời gian vừa qua, khi các địa bàn ở Hà Nội bị đánh giá là vùng cam.
Chính quyền sở tại đã lập tức điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng để phòng chống dịch.
Trong đó có yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống dừng bán hàng tại chỗ.
Tạm dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu.
Ngay sau khi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội có thông báo về cấp độ dịch.
Đánh giá Tây Hồ ở cấp độ 3, chiều ngày 25 tháng 12, Ủy ban Nhân dân quận Tây Hồ đã nhanh chóng.
Triển khai các biện pháp an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trên địa bàn quận, ngăn chặn dịch bệnh lây lan diện rộng ra cộng đồng.
Theo đánh giá, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn quận Tây Hồ trong tuần qua có nhiều diễn biến phức tạp.
Xuất hiện các khu vực dân cư có số ca mắc tăng nhanh tại các phường như Yên Phụ, Quảng An, Bưởi, Xuân La, v.v.
Theo đó, từ 12 h ngày 26 tháng 12 năm 2021, trên địa bàn Tây Hồ không tổ chức các hoạt động hội họp.
Sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu những người tham gia phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ, tuân thủ nghiêm ngặt 5K, cài đặt và quét mã QR.
Quận Tây Hồ cũng tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Có nguy cơ lây nhiễm cao như cơ sở làm đẹp, trừ dịch vụ cắt tóc, uống tóc, khu vui chơi giải trí.
Quán bar karaoke, kể cả karaoke loa kéo, quán hát cho nhau nghe, game massage, phố đi bộ.
Theo quy định, những địa phương xếp ở cấp độ 3 sẽ phải áp dụng các biện pháp hành chính tương ứng với cấp độ dịch.
Như dừng nhiều hoạt động không thiết yếu như văn hóa, thể thao, giải trí, các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Giải khát chỉ được phép bán mang về, đóng cửa trước 21 giờ.
Hoạt động kinh doanh tại chợ cóc, chợ tạm bị cấm.
Vì vậy, cả 8 quận ở cấp độ dịch 3 của thành phố sắp tới có thể dừng hoạt động không thiết yếu.
Quý vị thân mến, thời điểm cận kề cuối năm, tình hình COVID-19 tại nhiều tỉnh miền Bắc có chiều hướng gia tăng.
Trước tình hình đó, nhiều địa phương như Vĩnh Phúc, Hà Nội, Hưng Yên, Bắc Ninh, Bắc Giang, Bắc Cạn đã đưa ra chỉ đạo.
Yêu cầu người dân hạn chế ra khỏi địa bàn dịp Tết để tránh lây lan dịch bệnh.
Những ngày cuối năm, số ca mắc covid mười chín tại các địa phương có chiều hướng gia tăng.
Để chủ động ứng phó với đại dịch, các tỉnh thành đồng loạt ra văn bản chỉ đạo.
Hướng dẫn người dân đón Tết an toàn, tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tại Vĩnh Phúc, lãnh đạo tỉnh yêu cầu các cán bộ, công chức, viên chức và nhân dân hạn chế di chuyển khi không cần thiết.
Tuyên truyền vận động thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập, làm việc ngoài tỉnh hạn chế đi về tỉnh.
Các trường hợp đến về tỉnh Vĩnh Phúc phải khai báo y tế, thông báo với chính quyền địa phương và làm xét nghiệm.
Có kết quả âm tính SARS-CoV-2 trước khi trở về địa phương, gia đình.
Tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu dừng tổ chức các hoạt động lễ hội, các sự kiện liên hoan, tiệc cuối năm tập trung đông người.
Hạn chế tối đa số người tại các đám cưới, đám hiếu, đám giỗ, chạp, sang cát, mừng thọ, v v.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên ban hành công văn yêu cầu Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã không tổ chức các hoạt động tập trung đông người.
Nhất là dịp Noel, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đáng 2022, đồng thời tăng cường triển khai các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Xử lý nghiêm các cá nhân vi phạm.
Tỉnh Hưng Yên cũng đề nghị các cơ quan, đơn vị yêu cầu các cán bộ công chức, người lao động và người dân không ra tỉnh ngoài.
Đặc biệt trong các ngày nghỉ lễ, người dân đi lại vui chơi tuyệt đối tuân thủ đúng và đầy đủ quy định 5K theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại Bắc Ninh, tính đến ngày 24 tháng 12, toàn tỉnh ghi nhận 9.575 ca mắc covid mười chín.
Trước tình hình trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh yêu cầu các cơ quan đơn vị không tổ chức liên hoan, gặp mặt trong dịp cuối năm và đầu năm mới để tránh lây nhiễm COVID-19.
Từ ngày 25 tháng 12, các huyện thành phố trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh bắt đầu triển khai quản lý người nhiễm covid mười chín cách ly tại nhà.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh yêu cầu các huyện, thành phố chỉ đạo các xã, thị trấn ra soát, đánh giá, lập danh sách gia đình có đủ điều kiện cách ly F1, F0 tại nhà.
Thành lập thêm các tổ chăm sóc người mắc covid mười chín tại cộng đồng, thiết lập tổng đài để tổ chăm sóc người mắc covid mười chín tại cộng đồng thuận lợi trong việc tư vấn.
Hướng dẫn f cách ly và tự chăm sóc sức khỏe tại nhà.
Tỉnh Bắc Giang cũng yêu cầu người đến từ tỉnh thành có ca nhiễm cộng đồng vào địa bàn phải có kết quả test nhanh âm tính trong 48 giờ hoặc giấy xét nghiệm PCR âm tính trong 72 giờ.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang yêu cầu các huyện, thành phố khẩn trương tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện nghiêm các quy định của tỉnh về phòng chống dịch covid.
Người dân được yêu cầu hạn chế tụ tập, tổ chức ăn uống đông người, nhất là đêm Noel, các trận bóng đá có đội tuyển Việt Nam và những ngày nghỉ Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán, các lễ hội đầu xuân.
Tại Hà Nội, mới đây Chủ tịch Chu Ngọc Anh ký ban hành chỉ thị 25 tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong dịp lễ cuối năm 2021, đầu năm 2022.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng xây dựng phương án bắn pháo hoa tại công viên Thống Nhất và truyền hình trực tiếp phục vụ nhân dân đón Tết Nguyên đán 2022.
Đây là năm thứ hai liên tiếp Hà Nội tổ chức bắn pháo hoa tại một điểm trong bối cảnh dịch Covid-19 phức tạp.
Dịp giao thừa những năm trước đó, thành phố đều tổ chức bắn pháo hoa tại tất cả 30 quận, huyện, thị xã.
Tỉnh Bắc Cạn cũng vừa ban hành văn bản về việc không tổ chức bắn pháo hoa dịp Tết Nhâm Dần 2024.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Cạn, đến nay tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Trước tình hình trên, để tiếp tục thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch và tập trung nguồn lực cho công tác phòng chống dịch, đảm bảo an sinh xã hội.
Tỉnh Bắc Cạn yêu cầu các huyện, thành phố không thực hiện bắn pháo hoa dịp Tết Nguyên đán.
Trái với tình hình dịch bệnh tại Hà Nội, diễn biến dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đang có xu hướng dịu xuống với số ca mắc mới giảm.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh không còn quận vùng cam. Tuy nhiên, thành phố vẫn đang có những biện pháp thích hợp để phòng chống dịch trong giai đoạn mới.
Theo công bố của Ủy ban Nhân dân tp Hcm, 9 quận huyện ghi nhận nguy cơ dịch ở cấp độ 1 là quận 3, quận 6, quận 7, quận 8, quận Bình Tân, quận Tân Phú, huyện Cần Giờ, huyện Củ Chi, huyện Hóc Môn.
Ba địa phương ở cấp độ 2 vùng vàng gồm có quận 1, quận 4, quận 5, quận 10, quận 11, quận 12, quận Bình Thạnh, quận Gò Vấp, quận Tân Bình, huyện Nhà Bè, huyện Bình Chánh, huyện Phú Nhuận và thành phố Thủ Đức.
So với tuần trước, tuần này hai quận tăng cấp độ dịch là quận Tân Bình và huyện Bình Chánh, cấp 1 lên cấp 2, hai huyện giảm cấp độ dịch là quận 10, cấp 3 xuống cấp 2 và Bình Tân cấp 2.
Ở cấp phường xã tuần qua có 160 trên 312 địa phương ở cấp độ 1.
Địa phương cấp độ 2, 13 phường xã ở cấp độ 3, có 35 phường xã giảm cấp độ dịch và 18 địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Ở bản đồ cấp độ dịch toàn quốc, tp hcm thuộc cấp 2 vùng vàng, mức nguy cơ trung bình, không thay đổi so với các tuần trước.
Đến tối ngày 24 tháng 12, tp hcm ghi nhận 498.628 ca nhiễm trong đợt dịch thứ tư.
Việc đánh giá cấp độ dịch được các tỉnh thành thực hiện hàng tuần theo nghị quyết 120.
Quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín để có biện pháp phòng chống dịch bệnh phù hợp.
Các tiêu chí đánh giá gồm có tỷ lệ ca nhiễm mới tại cộng đồng trên số dân, trên thời gian, độ bao phủ vaccine, lưu ý nhóm tuổi nguy cơ cao, tỷ lệ tiêm mũi 1, tiêm đủ liều, khả năng thu dung, điều trị của các tuyến.
Sau khi đánh giá, địa phương được xếp vào một trong bốn cấp độ dịch, gồm có cấp độ 1 nguy cơ thấp bình thường mới màu xanh, cấp 2 nguy cơ trung bình màu vàng, cấp 3 nguy cơ cao màu.

Thành phố Hồ Chí Minh thời gian gần đây đã có những diễn biến tốt.
Nhiều quán karaoke trên địa bàn thành phố có thắc mắc bao giờ thành phố Hồ Chí Minh cho mở lại karaoke.
Về vấn đề này, Sở Văn hóa Truyền thông cho biết đang hoàn thiện bộ tiêu chí làm cơ sở cho dịch vụ hoạt động.
Vừa qua, hệ thống karaoke Night tại tp hcm đã gửi thư khẩn cầu xin mở cửa lại đến Ủy ban Nhân dân tp hcm, Sở Y tế và Sở Văn hóa và Thể thao thành phố.
Tuy nhiên đến nay, ông Việt cho biết chưa nhận được hồi âm từ các cơ quan.
Đại diện Nike đặt câu hỏi, tình hình dịch ở các tỉnh lân cận như Long An, Đồng Nai hay Bình Dương tương đương với thành phố Hồ Chí Minh.
Độ phủ vaccine cũng vậy, nhưng họ đều đã cho mở karaoke.
Lý do gì thành phố chưa cho phép?
Trong khi thành phố là trung tâm kinh tế hàng đầu cả nước, tạo công ăn việc làm cho anh em.
Theo các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực karaoke, cuối năm thường là cao điểm vui chơi giải trí, tổ chức tiệc tất niên của người dân, doanh nghiệp.
Do đó, việc thành phố cho phép hoạt động trong giai đoạn này sẽ là cú hích cho ngành để nhanh chóng phục hồi và tăng trưởng trở lại.
Ông Võ Trọng Nam, Phó Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao tp hcm cho biết.
Cách đây 2 tuần, Sở đã có tờ trình chính thức cho Ủy ban Nhân dân thành phố về bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch.
Đối với ngành karaoke làm cơ sở để cho phép hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, thời điểm đó bộ tiêu chí chưa nhận được sự thống nhất của Ủy ban Nhân dân thành phố và các ban ngành.
Ông Võ Trọng Nam cho biết, với diễn biến dịch bệnh hiện nay, Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo Sở Văn hóa Thể thao tham mưu lại.
Chúng tôi vừa hoàn thiện và trình Ủy ban nhân dân thành phố xem xét để các cơ sở karaoke sớm được mở cửa.
Liên quan tới việc hỗ trợ các F0 trong thời gian cách ly.
Vừa qua, Tp Hcm đã hướng dẫn chi tiết về tiền hỗ trợ cho trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật mắc COVID-19 điều trị, cách ly y tế.
Theo đó, mức hỗ trợ tiền ăn của thành phố là 80.000 đồng trên một ngày cho những F0 có thời gian điều trị, cách ly từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 31 tháng 12.
Thời gian hỗ trợ theo thời gian điều trị nhưng không quá 45 ngày.
Mới đây, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm có công văn gửi đến tp Thủ Đức.
Các quận huyện trên địa bàn thành phố về việc hướng dẫn chi tiết hỗ trợ cho trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật bị nhiễm covid mười chín điều trị cách ly y tế.
Cụ thể, các đối tượng nhận hỗ trợ gồm có trẻ em dưới 16 tuổi, người cao tuổi, người khuyết tật, quy định tại Nghị định 20 năm 2020.
Và người điều trị cách ly do nhiễm covid mười chín là f f một.
Mức hỗ trợ tiền ăn là 80 đồng một người cho một ngày.
Đối với các trường hợp là F có thời gian điều trị cách ly từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 31 tháng mười hai.
Thời gian hỗ trợ theo thời gian điều trị nhưng không quá 45 ngày.
Hỗ trợ tiền ăn 80 đồng cho một người trong một ngày.
Đối với các trường hợp F1 theo quyết định của cơ quan có thẩm quyền, điều trị từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 31 tháng mười hai.
Thời gian hỗ trợ tối đa không quá 21 ngày.
Đối với trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật là F được hỗ trợ thêm 1 triệu đồng một người.
Để được hỗ trợ như trên, bệnh nhân mắc COVID-19 cần làm các hồ sơ đề nghị.
Hồ sơ đề nghị gồm có danh sách F đủ điều kiện hưởng chính.
Sách theo mẫu tại quyết định 23 của Thủ tướng.
Giấy ra viện hoặc giấy chứng tử của cơ sở y tế hay văn bản xác nhận của cơ sở y tế.
Bán sao một trong các giấy tờ như giấy chứng sinh, giấy khai sinh, hộ chiếu, chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Thẻ bảo hiểm y tế, giấy xác nhận mức độ khuyết tật, phiếu thu hoặc biên lai hay giấy xác nhận thu tiền ăn.
Tại cơ sở cách ly đối với F1 đã kết thúc cách ly tại cơ sở cách ly trước ngày 6 tháng 11.
Thời gian qua, tuy tình hình dịch của An Giang những ngày gần đây có xu hướng giảm.
Nhưng điều đáng chú ý là tỷ lệ ca tử vong do COVID-19 của tỉnh trung bình là 20 ca trên một ngày.
Trước thực trạng này, Giám đốc Sở Y tế An Giang đã cho rằng số ca mắc COVID-19 thấp.
nhưng số ca tử vong cao, không cá biệt hay nghịch lý.
Tiến sĩ bác sĩ Trần Quang Hiện, Giám đốc Sở Y tế An Giang chia sẻ.
Đúng là nhìn vào con số trên dưới 20 trường hợp một ngày trong thời gian gần đây.
Dễ hiểu số ca tử vong liên quan đến dịch covid.
mười chín trên địa bàn tỉnh An Giang như tỷ lệ nghịch với số ca nhiễm.
Tuy nhiên, điều này không hề cá biệt hay nghịch lý mà có cơ sở.
Trước hết, An Giang là địa phương có dân số đông, gần gấp đôi các địa phương khác.
Nếu tính theo bình quân trên 100 dân.
Thì số ca tử vong An Giang cũng gần tương đồng với các địa phương khác trong khu vực.
Ngoài ra, thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn.
Linh hoạt trong phòng chống dịch covid mười chín.
An Giang không xét nghiệm tầm soát f diện rộng trong cộng đồng như trước đây.
Hiện nay có thể thấp hơn số f thực có trong cộng đồng.
Được biết, trong thời gian tới, Bộ Y tế có chủ trương đánh giá cấp độ dịch.
Dựa trên số ca nhập viện và số ca tử vong trên 100 dân.
Để tính cấp độ dịch ở các địa phương sẽ phản ánh thực trạng dịch đang lưu hành.
Theo thống kê phân tích của Sở Y tế An Giang.
Các trường hợp tử vong do mắc covid mười chín trong toàn tỉnh.
Chủ yếu ở người chưa tiêm vaccine đủ liều.
Người trên 50 tuổi và đa phần đều mắc bệnh nền.
Cụ thể, các trường hợp tử vong do tiêm vaccine chưa đủ liều chiếm tỷ lệ 75.
Kể đến trường hợp người trên 50 tuổi chiếm tỷ lệ gần 90% và đa phần đều có bệnh nền.
Vì vậy, theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Người dân cần chủ động tích cực tiêm vaccine để bảo vệ mình.
Đặc biệt là người trên 50 tuổi hoặc có bệnh lý nền.
Với số lượng ca tử vong đang có dấu hiệu tăng và ở mức độ cao trong nhiều ngày qua.
Ngành y tế đã đẩy mạnh tuyên truyền người dân thực hiện tốt biện pháp được xác định.
Là lá chắn an toàn nhất hiện nay, đó là vaccine cộng 5K.
Bên cạnh đó, ngành y tế cũng luôn xác định tinh thần vượt lên chính mình.
Ngoài việc huy động nguồn lực cho công tác điều trị, tăng cường đào tạo chuyên môn.
An Giang tiếp tục đẩy mạnh việc vận động hỗ trợ của Bộ Y tế.
Để giúp cho ngành y tế phòng chống dịch ngày càng hiệu quả hơn.
Khi tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Nhiều F không lo lắng và mong muốn nhanh chóng điều trị bệnh.
Chính vì vậy, đã xuất hiện tình trạng nhiều tình trạng F0.
Tự mua thuốc theo đơn đang lưu truyền trên mạng xã hội.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm lo ngại.
Việc này là nguyên nhân khiến bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch hơn.
Mới đây, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Bày tỏ sự lo ngại khi rất nhiều đơn thuốc điều trị COVID-19 được lưu truyền trên mạng.
Người bệnh gửi cho người thân sử dụng và cho rằng rất hiệu quả.
Rất nhiều người vừa có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
liền lấy một đơn trên mạng, mua ngay về uống, điều này rất nguy hiểm.
Tiến sĩ Vĩnh Châu phân tích, trong y khoa nói chung.
Mỗi loại thuốc sẽ được bác sĩ chỉ định với từng người, từng cơ địa, từng thời điểm bệnh.
Do đó không có toa thuốc nào phù hợp với tất cả, Covid-19 cũng như vậy.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm, giai đoạn 3 đến 5 ngày đầu nhiễm covid mười chín.
Cơ thể đang đề kháng ngăn chặn sự nhân lên của virus.
Người bệnh ưu tiên sử dụng các nhóm thuốc điều trị triệu chứng.
Nhóm bồi bổ cơ thể gồm có vitamin, đông dược và thuốc kháng virus.
Nếu f sử dụng thuốc kháng virus giai đoạn này sẽ ngăn chặn được sự nhân lên của virus.
Từ đó sẽ giảm được triệu chứng, ngăn bệnh diễn tiến nặng.
Điều đặc biệt lưu ý trong giai đoạn này, người bệnh tuyệt đối không được dùng thuốc kháng viêm.
Thuốc kháng viêm corticoid là thuốc gây ức chế phản ứng viêm, giảm hệ thống miễn dịch.
Khiến cho virus phát triển mạnh hơn trong cơ thể.
Uống thuốc kháng viêm lúc này là gây hại cho f.
Kể cả khi vừa uống thuốc kháng viêm, vừa uống thuốc kháng virus cũng không có tác dụng.
Bên cạnh đó, thuốc kháng viêm có các tác dụng phụ gây xuất huyết tiêu hóa với bệnh nhân mắc bệnh dạ dày.
Tá tràng, v v.
Thuốc kháng đông cũng không có giá trị vì người bệnh chưa có rối loạn đông máu ở giai đoạn này.
Thuốc kháng viêm, kháng đông chỉ sử dụng khi chuyển sang giai đoạn 2, thường vào ngày thứ bảy trở đi.
Khi F suy hô hấp, SPO2 giảm thấp, tổn thương phổi.
Bác sĩ sẽ xem xét và cho f dùng thuốc kháng viêm, kháng đông nếu không chống chỉ định.
Bệnh nhân phải được theo dõi sát sao sau đó.
Đặc biệt là nguy cơ xuất huyết dữ dội, đe dọa tính mạng của thuốc kháng đông với một số đối tượng.
Ngược lại, ở giai đoạn này, thuốc kháng virus không còn hiệu quả vì virus đã nhân lên.
Phát triển gây biến chứng trong cơ thể.
Thuốc kháng virus truyền đường tĩnh mạch có thể hiệu quả hơn đường ống như Molnupiravir.
Chuyển sang tin tức COVID-19 trên thế giới.
Tình hình dịch COVID-19 tại Thái Lan.
Thời điểm hiện tại đã trở nên căng thẳng hơn kể từ khi biến thể Omicron xuất hiện.
Và lây lan nhanh chóng trong cộng đồng.
Đáng lo ngại là chỉ sau 3 ngày, số ca nhiễm biến thể Omicron đã tăng gấp đôi.
Kết quả lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên 874 ca mắc COVID-19 từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 12.
Của Bộ Y tế Thái Lan cho thấy có 16,2% trong đó mắc biến thể Omicron.
Ngày 25 tháng 12, Trung tâm xử lý tình hình dịch COVID-19 CCSA Thái Lan.
Xác nhận tính đến tối ngày 24 tháng 12, nước này đã có tổng cộng 205 ca mắc biến thể Omicron.
Tăng gấp đôi so với 104 ca của ngày 21 tháng 12.
Trong số 205 ca này, bao gồm 25 người có tiếp xúc với các ca nhập cảnh.
Theo CCSA, Bộ Y tế Thái Lan đã lấy mẫu ngẫu nhiên 874 ca mắc COVID-19.
Từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 12, bao gồm cả các ca nhập cảnh.
trong số này mười sáu hai ca nhiễm omicron và số còn lại là biến thể
Ca nhiễm Omicron và số còn lại là biến thể Delta.
Các mẫu ngẫu nhiên nói trên bao gồm 221 ca nhập cảnh theo chương trình Test và Go.
Đối với các trường hợp nhập cảnh, tỷ lệ là 53% Omicron và 47% Delta.
Ccsa cho biết điều đáng lo ngại là số liệu được tổng hợp từ các tỉnh.
Điều này cho thấy tỷ lệ các ca nhiễm Omicron trong nước đang tăng lên nhanh chóng.
Tính theo địa phương, tại thủ đô Bangkok, số ca nhiễm Omicron hiện chiếm 43.
Trong khi ở tỉnh khác hầu hết vẫn là Delta.
Tình hình gây nhiều lo ngại khi.
Thái Lan vừa phát hiện cụm dịch Omicron ở tỉnh Kalasin thuộc vùng Đông Bắc.
Khiến khoảng 100 người gặp nguy cơ.
Nguồn dịch được xác định là một cặp vợ chồng từ Bỉ đến Thái Lan ngày 11 tháng 12.
và được xác định nhiễm Omicron 5 ngày sau đó.
Con rể của cặp vợ chồng này từ Udon Thani đến thăm họ tại Kalasin.
Sau đó được xác định nhiễm biến thể mới.
Ngày 24 tháng 12, cơ quan y tế Thái Lan cho biết đã xác định được 19 người tiếp xúc.
Với cặp vợ chồng trên mắc bệnh, nâng tổng số ca trong cụm dịch này lên 22.
Nhưng điều khiến giới chức lo lắng là họ đã di chuyển nhiều nơi như đi mua sắm.
Quán bar, văn phòng nhà nước, sử dụng phương tiện công cộng ở Kalasin và tỉnh Khon Khan lân cận.
Liên quan tới biến thể Omicron, báo cáo mới của Tổ chức Y tế Thế giới WHO nói.
Có chứng cứ cho thấy Omicron, biến thể mới đã có mặt tại 110 nước, vùng lãnh thổ.
Lây lan nhanh hơn đáng kể so với Delta.
Báo cáo cập nhật kỹ thuật mới đây của WHO cho biết Omicron đang lây lan nhanh hơn đáng kể.
So với Delta ở những nước ghi nhận hiện tượng lây nhiễm trong cộng đồng.
với số ca mắc tăng gấp đôi sau mỗi 2 đến 3 ngày.
Theo báo cáo, con số ước tính về tỷ lệ tăng của ca nhiễm Omicron tại Nam Phi.
nơi đầu tiên phát cảnh báo về biến chủng mới đang giảm dần.
Hiện tại chưa rõ tốc độ ca nhiễm gia tăng nhanh chóng từ hồi tháng 11 tại Nam Phi.
Là do Omicron kháng vaccine hay bản thân nó dễ lây lan hơn?
Nhưng nhiều khả năng là sự kết hợp của hai yếu tố này, báo cáo nhận định.
Dữ liệu quan sát ban đầu từ Nam Phi, Anh và Đan Mạch cho thấy rủi ro nhập viện.
Của Omicron thấp hơn so với Delta.
Who cho rằng cần có thêm dữ liệu ở nhiều nước để hiểu được mức độ nghiêm trọng của Omicron.
Như số liệu về việc phải thở oxy, thở máy và tử vong theo báo cáo.
Đến nay, dữ liệu về hiệu quả của vaccine trước Omicron còn hạn chế.
Thế giới cũng chưa có bằng chứng đã qua bình duyệt về phương diện này, báo cáo viết.
Bình duyệt là công đoạn các chuyên gia cùng lĩnh vực rà soát, đánh giá nội dung của một nghiên cứu.
Dữ liệu ban đầu từ Anh cho thấy hai liều vaccine Pfizer và AstraZeneca giảm hiệu quả đáng kể.
Trong việc ngăn ngừa nhiễm Omicron có triệu chứng so với Delta.
Nhưng đồng thời mũi tăng cường cũng sẽ làm gia tăng hiệu quả bảo vệ 2 tuần sau tiêm, báo cáo lưu ý.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.